Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Khánh.
Trú tại phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 1 tháng 11 tại khu đô thị Phú Lộc 4, sau khi đi ăn tối và uống rượu về.
Nguyễn Ngọc Khánh đã điều khiển xe đạp điện chở bạn gái trong tình trạng cả hai đều không đội mũ bảo hiểm.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố dừng xe để kiểm tra xử lý thì Khánh đã không chấp hành hiệu lệnh và có biểu hiện bỏ chạy.
Sau đó tiếp tục có lời lẽ lăng mạ và tấn công cán bộ làm nhiệm vụ, khiến thượng sĩ Hoàng Ngọc Linh bị thương ở đầu.
Tổ công tác đã khống chế và đưa đối tượng Khánh về trụ sở công an để xử lý.